Ồn ào xung quanh việc Giang Kim Cúc, trưởng dự án mai táng không đồng, bỏ trốn.
Khi Mạnh Thường Quân tìm đến đối chất chuyện tiền nong đang gây xôn xao dư luận.
Mới đây, Giang Kim Cúc đã lên tiếng về một số vấn đề liên quan.
Sau ồn ào lánh mặt Mạnh Thường Quân tìm đến tận nơi, tối ngày 29 tháng
9, Giang Kim Cúc đã livestream đi dạo thành phố.
Động thái này như để phản bác lại tin đồn cô bỏ trốn khi bị nghi ngờ minh bạch tiền quyên góp.
Trả lời các bình luận trên trang cá nhân, cô cũng khẳng định mình không né tránh việc đối chất.
Nhưng cũng không sẵn sàng tiếp nhận nếu mạnh thường quân không đặt trước lịch hẹn và báo nội dung trước khi đến.
Đáp lại những tấn công dồn dập của những người hỏi về nhà hảo tâm có tên là PTTR.
Người được cho là hỗ trợ nhóm 165 triệu đồng chỉ trong 2 tháng.
Giang Kim Cúc đã tung ra phần tin nhắn riêng tư giữa hai người.
Theo đó, sau khi cho biết địa chỉ mình đang ở, Giang Kim Cúc từ chối gặp mặt chị PTTR ngay trong tối 29 tháng 9.
Tuy nhiên, TR vẫn quyết tâm đến gặp nên Cúc đã không ra mặt tiếp đón.
Trong thông báo mới nhất, Giang Kim Cúc công bố.
Việc nhóm của cô sẽ kết thúc toàn bộ chiến dịch quỹ từ thiện Mai táng không đồng và đội SOS từ ngày 5 tháng 10 năm 2021.
Đó cũng là ngày Giang Kim Cúc hứa hẹn sẽ công khai.
Minh bạch những khoản trong chương trình mai táng không đồng hơn 3 tháng qua.
Đặc biệt, nhóm giải tán về địa phương, nhưng riêng Giang Kim Cúc và các cộng sự từ nhóm tài chính và truyền thông.
Sẽ trở lại văn phòng để tiếp nhận và giải đáp thắc mắc.
Chúng tôi sẽ hoạt động ở văn phòng này trong vòng 20 ngày.
Tức đến ngày 25 tháng 10 năm 2021, từ 9 giờ sáng đến 5 giờ chiều.
Để chào đón và
Lời trực tiếp các câu hỏi của mọi người về tất cả mọi thứ liên quan.
Từ vấn đề tài chính mà nhóm đã làm trong suốt thời gian vừa qua. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.